Nhằm thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển ổn định và lành mạnh.
Ubnd tp Hcm vừa chỉ đạo Sở Xây dựng thực hiện nghiêm các quy định liên quan đến thị trường bất động sản.
Theo dõi diễn biến của thị trường và không để xảy ra tình trạng sốt giá hay là bong bóng bất động sản trên địa bàn.
Sở Xây dựng tp Hcm có trách nhiệm tham mưu, giải quyết, chuyển đổi đối với các dự án bất động sản nhà ở trung.
Cao cấp đang tồn kho hoặc chủ đầu tư có nhu cầu điều chỉnh quy mô căn hộ.
Sang phân khúc bình dân hoặc làm nhà ở xã hội, tháo gỡ khó khăn vướng mắt đang tồn tại.
Đối với các dự án nhà ở xã hội, các dự án phân khúc bình dân, giá thấp đang gặp khó khăn.
Báo cáo tình hình triển khai các dự án nhà ở sinh viên đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Các dự án nhà ở xã hội trên địa bàn và đề xuất chuyển đổi sang nhà ở xã hội cho người thu nhập thấp nếu khai thác không hiệu quả.
Tp hcm cũng yêu cầu Sở Xây dựng tăng cường thanh tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm trong thực hiện quy định.
Về đầu tư kinh doanh bất động sản.